Một thông tin về giáo dục, cùng với nhiều địa phương trong cả nước.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông vào đợt.
Trong hai ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 7 cho 12.000 thí sinh trên địa bàn thành phố.
Đến thời điểm hiện tại thì công tác chuẩn bị và các kế hoạch đã được lên kỹ lưỡng.
Để đảm bảo kỳ thi diễn ra tuyệt đối an toàn.
Điểm thi tại trường Trung học phổ thông Phan Châu Trinh.
Tại đây có 719 thí sinh dự thi sẽ được bố trí tại 30 phòng thi chính thức và 4 phòng thi dự phòng.
Đến hiện tại, điểm thi đã cơ bản hoàn tất công tác vệ sinh các phòng thi.
Chuẩn bị sẵn sàng các thiết bị y tế như máy đo thân nhiệt, nước sát khuẩn tay.
Khẩu trang y tế để phục vụ cho thí sinh và cán bộ coi thi.
Thực tế với việc triển khai thành công kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Khi Đà Nẵng đang là tâm dịch Covid-19.
Các điểm thi đã có kinh nghiệm để tổ chức thi trong bối cảnh dịch bệnh.
Thực tế thì bây giờ chúng tôi đã có nhiều kinh nghiệm hơn trong cái việc tổ chức kỳ thi.
Cho các em.
Trong cái đợt dịch thì thứ nhất là chúng tôi có những cái biện pháp dự phòng.
Ví dụ như là về chuẩn bị cái nguồn giáo viên đi coi thi dự phòng.
Rồi chúng tôi có cái việc điều tra về cái thông tin về học sinh mà thuộc diện F này.
Thuộc diện phong tỏa trước cái kỳ thi để giúp cho sở làm cái công tác.
Triển khai công tác kỳ thi này một cách thành công.
Về phía nhà trường thì cũng là hướng dẫn là các em là trước khi thi là phải chuẩn bị khẩu trang.
Đó là những cái gì mà theo khuyến cáo của Bộ Y tế và Tổ chức Y tế Thế giới thì nhà trường.
Để triển khai các em đầy đủ, để trang bị một tinh thần là không hoang mang mà cũng không phải là chủ quan trong vấn đề này.
Đà Nẵng có tổng cộng 31 điểm thi với 550 phòng thi, trong đó có điểm thi trường Trung học phổ thông Võ Chí Công.
Quận Ngũ Hành Sơn sẽ dành cho các thí sinh thuộc diện F do liên quan đến dịch Covid-19.
Điểm thi này sẽ thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng dịch, đảm bảo an toàn cho thí sinh.
Và những người tham gia tổ chức thi. Các cán bộ tại điểm thi này sẽ được trang bị trang phục bảo hộ.
Được tập huấn kỹ các biện pháp phòng chống dịch trước khi thực hiện nhiệm vụ.
Chúng tôi tranh thủ cái sự chỉ đạo của lãnh đạo thành phố, sự phối hợp của Sở Y tế và các ban ngành có liên quan.
Để chúng ta chuẩn bị những điều kiện tốt nhất cho cái kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
về phía ngành thì chúng tôi cũng đã có những cái định viện tốt nhất cho cái kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra
Thì chúng tôi cũng đã có những cái định hướng, có những cái tập huấn, có những cái công tác chuẩn bị.
Để mà khi dịch xảy ra thì những lực lượng làm thi, lực lượng hỗ trợ cũng đã có những cái kịch bản để chúng ta thích ứng được.
Trong 2 ngày 4 và 5 tháng 7, 16.200 người gồm lực lượng làm thi và thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Tại thành phố Đà Nẵng sẽ được tiến hành.
Xét nghiệm Covid 19.
Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết đã lên kế hoạch thực hiện các biện pháp phòng ngừa lây nhiễm chung.
Xử lý tình huống khi có thí sinh hoặc người làm công tác thi có biểu hiện sốt, ho, khó thở.
Tất cả sẵn sàng cho một kỳ thi diễn ra tuyệt đối.